Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên vừa chỉ đạo các cơ quan, đơn vị địa phương tinh giản 480 biên chế công chức viên chức trong năm 2015.
Năm 2017, tỉnh Phú Yên tinh giản tối thiểu 42 biên chế công chức và 438 biên chế viên chức.
Trong tổng số biên chế tinh giản có 318 biên chế đang làm việc ở các huyện, thị xã, thành phố.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên, trường hợp phải thành lập tổ chức mới hoặc được giao nhiệm vụ mới thì cơ quan, đơn vị địa phương tự cân đối, điều chỉnh trong tổng biên chế công chức hoặc biên chế sự nghiệp được cấp có thẩm quyền giao.
Với những giải pháp trên, năm nay, tổng biên chế công chức viên chức của tỉnh Phú Yên sẽ giảm xuống còn 21.301 người, trong đó biên chế công chức là 2.088 người.